Tại tỉnh Ninh Bình, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình đồng tổ chức hội nghị hợp tác phát triển.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Thảo luận tại hội nghị, lãnh đạo thành phố Hà Nội và tỉnh Ninh Bình thống nhất trong thời gian tới.
Hai địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các tỉnh, thành phố vùng đồng bằng sông Hồng.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ chung của toàn vùng như phát triển kinh tế xã hội, phát triển công nghiệp, tăng cường xúc tiến đầu tư.
Đặc biệt, hai địa phương tiếp tục phối hợp triển khai một số dự án đầu tư phát triển du lịch.
Kết nối các điểm và các khu du lịch danh thắng, văn hóa, sinh thái, độc đáo của Hà Nội, Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đề nghị hai địa phương cần thường xuyên giao lưu.
Học hỏi kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng, công tác sắp xếp cán bộ chuyên trách, không chuyên trách cấp xã, phường.
Việc đào tạo cán bộ nguồn ở các ban xây dựng Đảng, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân các cấp.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng đề nghị trên từng lĩnh vực hợp tác cần xây dựng kế hoạch chi tiết.
Nhằm phát huy hơn nữa tiềm năng lợi thế của mỗi địa phương.